Phát huy tiềm năng lợi thế sẵn có, ngay khi được chọn là xã để xây dựng nông thôn mới, xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã và đang tập trung mọi nguồn lực để thực hiện các tiêu chí, trong đó có việc đẩy nhanh chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp theo hướng đa canh, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Điển hình nhất là mô hình sản xuất đa canh của ông Trần Văn Thường ở ấp 2 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, chỉ với khoảng 2.000 m2 đất mà mỗi năm thu về lợi nhuận hơn 1,4 tỷ đồng.
Năm 2012, ông Thường đã mạnh dạn đầu tư chuyển đổi sang mô hình sản xuất đa canh. Ban đầu ông đầu tư hơn 20 triệu đồng mua hệ thống bơm tưới, phun thuốc để phục vụ cho việc trồng gần 140 gốc bưởi da xanh.
Sau khi mà tôi được.
Hội nông dân của xã đưa đi tham quan những cái mô hình làm ăn có hiệu quả thì tôi mạnh dạn đầu tư vốn để cải tạo vườn kém hiệu quả của tôi thành vườn là chuyên canh.
Thì hàng năm các cái khoản thu nhập vườn, ao, chuồng, là cửa hàng thức ăn.
Thì tính ra cái.
Thu nhập của tôi khoảng từ tỷ tư cho đến tỷ rưỡi.
Từ chỗ đó là tôi cũng có động viên cho số bà con hoặc là anh em để cùng chuyển đổi như tôi.
Bên cạnh đó, ông Thường còn xây dựng trang trại để thả nuôi gần 100 con heo lớn nhỏ.
Tận dụng nguồn chất thải từ chăn nuôi, ông xử lý bằng túi bioga để sử dụng đun nấu trong gia đình nhằm tiết kiệm chi phí, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Tạo điều kiện giúp cho người dân để là.
Mở nhiều cái lớp tập huấn.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Và đồng thời là chúng ta chọn những cái đối tượng để đề xuất ở trên.
Để là cho những cái đối tượng là hội viên này là chúng ta đi tham quan những cái mô hình.
Những cái mô hình ở nơi khác là hay.
Để chúng ta là về để chúng ta áp dụng là cho cái sản xuất của gia đình.
Từ những mô hình đa canh hiệu quả của người dân.
Có thể thấy được việc chuyển đổi cơ cấu kinh tế nông nghiệp ở xã Thuận Hòa nói riêng.
Huyện Long Mỹ nói chung.
Và đang đi đúng hướng, góp phần nâng cao thu nhập, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Giúp người nông dân làm giàu trên chính đôi bàn tay khối óc của mình.